Thời tiết nắng nóng bất thường tại Hà Nội nói riêng và các tỉnh phía Bắc nói chung đã khiến cho các bệnh mùa hè gia tăng, trong đó có bệnh tay chân miệng.
Tại Trung tâm Y học Lâm sàng các bệnh nhiệt đới trẻ em, Bệnh viện Nhi Trung ương, trong 2 tuần trở lại đây liên tục tiếp nhận nhiều bệnh nhi nhập viện do chân tay miệng.
Thấy con quấy khóc và xuất hiện phỏng nước trên da, nhưng gia đình tưởng rằng bé chỉ bị cảm thông thường nên chủ quan.
Chỉ đến khi bé sốt cao không hạ, gia đình mới cho bé nhập viện thì được chẩn đoán mắc tay chân miệng. Đầu tiên là nó xuất hiện ở mông cho nên.
Tôi cũng không để ý lắm. Thì sau khi mà cháu có biểu hiện sốt và các nốt nó lan ra thì khi đó mình mới phát hiện và đưa đi bệnh viện. Cũng do chủ quan, nghĩ con bị sốt phát ban nên em bé 3 tuổi này nhập viện khi bệnh tay chân miệng đã ở giai đoạn.
Biểu hiện là có run các chi, miệng với chân tay đều bị nổi.

Trung tâm Y học lâm sàng các bệnh nhiệt đới trẻ em, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Hiện tại, hầu hết các ca mắc tay chân miệng đều đến từ Hà Nội, tình trạng bệnh thường ở cấp độ 2 và 3.
Đáng lo ngại là dịch bệnh này lây lan với tốc độ rất nhanh.
Mỗi ngày có khoảng 30 lượt bệnh nhân đến khám và điều trị, tăng gấp từ 5 đến 6 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Cơ chế lây truyền của tay chân miệng thì nó là qua đường tiêu hóa và qua các cái giọt bắn hoặc là dịch tiết của cái ban hoặc là dịch họng.
trung tâm y học lâm sàng các bệnh nhiệt đới trẻ em bệnh viện nhi trung ương cho biết

Là điều kiện thuận lợi cho virus gây bệnh phát triển.
Vì thế, phụ huynh cần lưu ý, phòng tránh các yếu tố nguy cơ, phát hiện sớm dấu hiệu bệnh để điều trị kịp thời và tránh biến chứng nguy hiểm cho trẻ.